Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, giải ngân vốn đầu tư công chậm được ví như là nút thắt cổ chai của nền kinh tế.
Trong khi hạ tầng các công trình thiết yếu dân sinh đang là những đòn bẩy quan trọng.
Để phát triển kinh tế các địa phương thì dòng vốn chảy vào các công trình lại rất chậm.
Điều này dẫn đến nhiều hệ lụy, đồng vốn không phát huy được hiệu quả.
Công trình người dân và xã hội mong chờ mà không thấy.
Lãi vay vẫn phải trả, làm gia tăng gánh nặng vay nợ của quốc gia.
Và trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này.
Chúng tôi sẽ đề cập đến những yêu cầu mà chính phủ đang đặt ra.
Để giải quyết vấn đề được ví là căn bệnh trầm kha của nền kinh tế.
Theo Bộ Tài chính, ước thanh toán vốn đầu tư từ nguồn ngân sách nhà nước 9 tháng năm 2019.
Là hơn 192.136 tỷ đồng, đạt 49,13% so với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Thấp hơn so với cùng kỳ năm 2018 đạt 52,9.
Việc giải ngân luôn được Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên thì tình hình giải ngân vốn đầu tư công trong năm 2019 và đến thời điểm này.
Thì vẫn chậm, rất là chậm và chậm hơn so với cùng kỳ năm 2018.
Chúng ta đều biết là giải ngân đầu vốn đầu tư công thì là chậm là cái bệnh trầm kha của nhiều năm rồi.
nhưng mà riêng năm hai nghìn mười chín thì chúng ta lại chậm hơn
Đầu tư công thì nó rất là quan trọng cho tăng trưởng kinh tế.
Bởi vì là nó tạo ra những cái hàng hóa công, những cái hàng hóa sản phẩm.
Mà mọi người sẽ sử dụng chung, người dân và doanh nghiệp.
Từ cơ sở hạ tầng cho đến là giáo dục, y tế rồi cho đến là khoa học.
Thế nhưng mà hiện nay thì chúng ta gặp phải cái vấn đề là bản thân cái việc lên kế hoạch.
Nó rất là chậm chạp. Sau đó là kế hoạch về phân bổ tiền cũng rất chậm chạp.
Và cuối cùng là đến giải ngân.
Chúng ta biết là bây giờ là hết quý 3 rồi.
Mà nhiều nơi cái khâu, những cái khâu đó mà tôi vừa nhắc đến là còn chưa thực hiện xong.
Thế thì nó tạo ra một cái sự đơn giản là những cái gì muốn thực hiện thì đơn giản là không thực hiện được.
Và khi không thực hiện được thì một mặt là cái công ăn việc làm.
Từ trực tiếp đấy, ảnh hưởng trực tiếp từ cái việc những khoản đầu tư công đó.
Nó không lan tỏa ra xã hội.
Đến hết tháng 9, có đến 31 bộ ngành và 19 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 50%.
Trong đó 17 bộ ngành và một địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 30.
Đáng chú ý, nhiều bộ ngành trong số đó có kế hoạch vốn giao lớn như Bộ Giao thông Vận tải.
Kế hoạch vốn là hơn 25.000 tỷ đồng, giải ngân được hơn 29.
Bộ Y tế vốn giao là hơn 6.600 tỷ đồng, giải ngân đạt hơn 21%.
Đáng chú ý có 7 bộ ngành và 14 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt trên 70%.
Trong đó có 4 bộ ngành và 4 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt trên 80%.
Có hai đơn vị giải ngân về đích đạt 100%.
Đó là Ngân hàng Phát triển Việt Nam và Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
hội nhà văn việt nam giải ngân đạt hơn tám mươi ba
83%, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đạt gần 82%.
Bốn địa phương đạt hơn 80% gồm Ninh Bình, Hải Dương, Hưng Yên, Nam Định.
Tuy nhiên, với các đơn vị có khả năng về đích đúng hẹn.
Hầu hết là các bộ ngành, địa phương có số kế hoạch vốn giao không lớn.
Chỉ từ hơn 1.400 tỷ đồng đến hơn 2.000 tỷ đồng.
Riêng Quảng Ninh có số vốn giao lớn hơn 7.600 tỷ đồng.
Còn số các bộ ngành địa phương có tỷ lệ giải ngân thấp lại có số vốn giao rất lớn.
Chính vì vậy, kết quả chung giải ngân 9 tháng qua không được cải thiện nhiều.
Tình trạng chậm giải ngân đầu tư công từ gần chục năm qua đã tạo ra nút thắt cổ chai đối với nền kinh tế.
Cái tình trạng chậm giải ngân này không phải năm nay mà nhiều năm qua.
Nhưng mà đặc biệt năm nay là giải ngân thấp.
Việc chậm giải ngân vốn đầu tư công gây ra rất nhiều hệ lụy.
Có thể bốn cái hậu quả lớn mà chúng ta có thể thấy được.
Thứ nhất, ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế.
Do yếu tố vốn là một trong những yếu tố quan trọng cho tăng trưởng.

thứ hai vốn đầu tư công thường là một trong những yếu tố quan trọng cho tăng trưởng gdp
Án lớn, hạ tầng quan trọng.
Cho nên khi giải ngân vốn đầu tư công chậm.
Sẽ kéo lùi các dòng vốn đối ứng khác của tư nhân, của nước ngoài.
Ảnh hưởng đến huy động vốn xã hội.
Đồng thời ảnh hưởng đến uy tín quốc gia.
Giảm niềm tin của các nhà đầu tư và nhà tài trợ.
Thứ ba, gây lãng phí lớn.
Vì tiền nằm ở đó mà chính phủ vẫn phải trả thêm chi phí vốn.
Thứ tư, doanh nghiệp, chủ đầu tư.
Phải gánh chịu chi phí bị đội lên do chậm tiến độ.
Việc làm giảm đi, nợ nần tăng thêm.
Giảm uy tín của doanh nghiệp.
Tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công đã diễn ra tại nhiều năm nay.
Tại sao tình trạng nhức nhối này lại tồn tại lâu đến như vậy?
Và nguyên nhân khách quan hay là nguyên nhân chủ quan là chính yếu.
Tại sao cùng một thể chế, một môi trường đầu tư?
Có dự án vẫn bảo đảm tiến độ.
Có dự án lại quá chậm trong khi triển khai giải ngân.
theo báo cáo của bộ tài chính trình chính phủ

Kiểm tra thực tế tại một số bộ và địa phương.
Bộ Tài chính nhận thấy một số chủ đầu tư chưa lường trước được các yếu tố tác động.
Nên xây dựng kế hoạch vốn chưa sát với khả năng thực hiện của các dự án.
Dẫn đến nhiều dự án được giao kế hoạch vốn lớn hơn nhiều so với khả năng thực hiện.
Vì vậy kết thúc năm, dự án không giải ngân hết.
Kế hoạch được giao phải cắt giảm hoặc chuyển nguồn sang năm sau.
Một số dự án không có khả năng thực hiện.
Vẫn được đăng ký và giao kế hoạch vốn nên không thể giải ngân.
Việc lập cái kế hoạch sử dụng vốn đầu tư công.
Thì chỉ mới dựa vào tổng mức đầu tư của từng dự án.
Tức là giao một cục.
Nhưng mà chưa dựa vào cái kế hoạch sử dụng vốn của một dự án.
Nhưng mà một dự án chẳng hạn trong thời gian thực hiện nhóm C trong khoảng 3 năm.
Thì chuẩn bị đầu tư chúng ta làm khoảng năm.
Giải phóng mặt bằng có thể mất một năm.
Nhưng còn lại cái thời gian là chúng ta thực hiện thi công.
Chứ nếu chúng ta phân vào một năm.
Thì rõ ràng là không thể tiêu hết được cái vốn này.
Chúng ta thấy đấy là một cái thực tế.
Mà các địa phương rất khó thực hiện cái việc này.
Đơn cử dự án đường cao tốc Bắc Nam.
Năm 2019 giao 7.000 tỷ.
Trong đó 3.000 tỷ cho các dự án đầu tư công.
Tỷ cho công tác giải phóng mặt bằng.
Trong năm nay, giải phóng mặt bằng.
Thì giai đoạn đầu phải thực hiện công tác kiểm đếm.
Xác định chủ hộ tái định cư lên đơn giá.
Bởi vậy việc giải ngân của dự án.
Nhiều khả năng phải chuyển sang năm 2025.
Theo con số báo cáo cho đến thời điểm cuối tháng 9.
Bộ Giao thông Vận tải là một trong những đơn vị.
Được giao vốn nhiều và cũng là đơn vị giải ngân vốn chậm.
Lý giải cho việc giải ngân chậm.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Trong 9 tháng đầu năm.
Bộ được bố trí vốn 5 lần.
Lần bố trí vốn gần nhất vào tháng 7.
Với số vốn 5 tỷ đồng.
Trong số hơn 25.000 tỷ đồng vốn được giao.
Có tới 10.000 tỷ là của các dự án ODA.
Mà các dự án này vướng nhiều vấn đề.
Như vốn đối ứng, điều chỉnh hiệp định.
Dự án đã hoàn thành mà chưa điều chỉnh hiệp định.
Thì cũng không được bố trí vốn.
Và không giải ngân được.
Đặc thù của ngành giao thông.
Và nhất là những dự án mới.
Đầu năm thì chúng tôi phải tập trung công tác giải phóng mặt bằng.
Và thông thường là khoảng tháng 8, tháng 9.
Thì mới có thể là khởi công.
Và khi khởi công thì bắt đầu mới có khối lượng.
Và do nhiều 25 dự án là mới hoàn toàn.
Mà dự án lớn.
Do đó là chúng tôi hiện nay đang tập trung.
Và tổ chức thi công.
Theo báo cáo của các bộ và địa phương.
Việc phân bổ kế hoạch vốn còn chậm.
Giao nhiều lần, chưa phù hợp với yêu cầu tiến độ các dự án.
Điều chỉnh kế hoạch vốn chưa kịp thời.
Là những nguyên nhân gây khó khăn cho công tác giải ngân.
Những chính sách, quy định đã có từ lâu.
Thiếu phù hợp, chưa đáp ứng được yêu cầu.
nhưng ngay cả luật đầu tư công hai nghìn mười chín
Sẽ được thực thi vào ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Khi áp vào thực tế.
Có thể thấy có những điểm chưa phù hợp.
theo quy định của luật đầu tư công hai nghìn mười chín
Phần giải phóng mặt bằng vẫn chưa được tách bạch.
Trong bố trí vốn, giao vốn.
Trong khi đó, khi và chỉ khi bồi thường giải phóng mặt bằng xong.
Mới có thể thi công và giải ngân vốn.
trong luật đầu tư công năm hai nghìn mười
2014, là đầu tư công 2014.
Thì chưa tách riêng phần.
Những phần chuẩn bị đầu tư.
Công tác chuẩn bị đầu tư.
Rồi công tác lập thẩm định phê duyệt thiết kế cơ sở.
Rồi thiết kế kỹ thuật, tổng dự toán.
Thứ hai là.
Chưa tách riêng.
Phần giải phóng mặt bằng ra.
Cái phần vốn cho giải phóng mặt bằng.
Thế còn phần thứ ba.
Ở đây là cái phần cho công tác thi công xây lắp.
Nhưng mà luật thì không tách.
Nhưng thực cho nên rất khó khăn.
Trong quá trình thực hiện.
Khó khăn trong quá trình thực hiện.
Bây giờ muốn có đầu tư phải có kế hoạch đầu tư.
Là phải có dự án.
Nhưng muốn có dự án phải có kế hoạch.
Vân vân, con gà quả trứng đấy.
Thì chúng ta thấy rằng.
Rất khó cho quá trình lập.
Trên luật đầu tư công.
mới sở đổi năm hai nghìn mười bốn
Đầu tư công mới.
Thì cũng đã mới tách cái phần gọi là.
Phần chuẩn bị đầu tư.
Ra một cái gói vốn riêng.
Chứ còn chưa tách phần giải phóng mặt bằng ra.
Chỉ có dự án sân bay Long Thành.
Dự án quan trọng quốc gia.
Thì cho tách thành một cái dự án riêng.
Các nguyên nhân khách quan khiến cho giải ngân vốn đầu tư công chậm.
Đã được chính phủ nhận diện.
Và tìm giải pháp khắc phục.
Tuy nhiên, nguyên nhân chủ quan được đánh giá là quan trọng nhất.
Bởi cùng một thể chế.
Tại sao có bộ ngành?
Địa phương vẫn giải ngân tốt. Chúng ta phải làm rõ hơn những nguyên nhân khách quan, chủ quan, cơ bản của tình trạng chậm trễ giải ngân. Các ông chí nói là mặt bằng, các ông chí nói thủ tục, các ông chí nói năng lực thi công, nhất là các ông chí thường nói thể chế.
Cả nước chúng ta thì nhiều địa phương, nhiều ngành người ta giải cũng cùng tình trạng như vậy, nhưng người ta giải ngân hết sức tốt, 70-80%. Có nhiều địa phương đạt cao hơn nữa.
Nhưng mà có nhiều ngành địa phương.
Nhiều địa phương thì.
Chỉ đạo làm sao?
Bám sát cái sự chỉ đạo sáng.
Sáng tạo quyết liệt làm sao.
mà giải ngân chỉ mười mười năm
Chúng ta phải trách nhiệm cái này.
Trước đất nước, trước xã hội.
Chứ không thể nói đổi.
Đổ cho nguyên nhân.
Khách quan không đâu các đồng chí.
Tổ chức điều hành dự án là khâu yếu kém.
Trách nhiệm của chủ đầu tư và.
Nhiều bộ, nhiều địa phương chưa tập trung giải pháp.
Để chỉ đạo, đôn đốc, kiểm tra, tháo gỡ.
Kịp thời khó khăn vướng mắc.
Có nhiều nguyên nhân nhưng mà nguyên nhân chủ quan là chính.
Đó là cái tình trạng.
Không sát sao.
Không chỉ đạo, không trực tiếp tháo gỡ.
Rồi chưa phân cấp giao quyền.
Rồi cái bệnh nhũng nhiễu gây khó.
Một số cấp, một số ngành.
Một số cơ quan.
Mình phải nhìn thẳng cái này.
Tại sao lại có cái tình hình?
Nó lại giảm dần đều.
Trước hết chúng tôi cũng đồng ý với các đồng chí là.
trước đây những năm hai nghìn mười sáu mười bảy
Chúng ta chủ yếu là phân bổ vốn cho những công trình dở dang.
Vì nó hấp thụ vốn rất nhanh.
Chứ còn bắt đầu từ.
Tám trở lại nay thì phần lớn.
Bộ Giao thông toàn những cái dự án mới.
Cho nên nó vướng cả về mặt.
Và vướng cả về mặt.
Tổ chức thực hiện.
Nhưng mà rõ ràng là chúng ta phải khẳng định rằng.
Là cái tổ chức thực hiện.
Cái nhân tố chủ quan của chúng ta vẫn là.
Vẫn là chủ yếu.
Có thể nói công tác chuẩn bị đầu tư.
Là một điểm yếu trong triển khai dự án.
Tại Việt Nam.
Các bộ ngành địa phương chưa chủ động.
Trong công tác chuẩn bị đầu tư.
Để khắc phục điểm yếu này.
Luật đầu tư công 2019 đã tách phần chuẩn bị đầu tư.
Tạo điều kiện để các đơn vị có sự chuẩn bị sớm.
Theo chiến lược phát triển, kế hoạch dài hạn.
Có như vậy mới có thể bố trí nguồn vốn.
Một cách hợp lý.
Thì người ta công tác chuẩn bị đầu tư là 3 năm.
Thi công có năm thôi.
Còn mình ngược lại là ghi danh mục rồi.
Bắt đầu làm thủ tục không vậy?
Trên cái đoạn đó là cái đoạn đó.
Vất vả, chậm trễ.
Các dự án đầu tư vào Việt Nam.
Của nước ngoài họ làm rất kỹ, nghiên cứu vài năm.
Nhưng mà khi đã bắt đầu vào thi công công trình.
Thì họ làm rất là nhanh.
Nhưng chúng ta thì khác.
Chúng ta chuẩn bị đầu tư thì muốn rất nhanh.
Nhưng mà khi thực hiện đầu tư thì lại chậm.
Do vướng mắc.
Thậm chí là thiếu vốn.
cho nên cái hiệu quả
Hiệu quả đầu tư của chúng ta không cao.
Vì chúng ta không nghiên cứu kỹ.
Chính vì thế là phải tách cái phần nghiên cứu.
Phần chuẩn bị đầu tư ra một cái mục riêng.
Mà trong đó có thể gồm cả phần thiết kế kỹ thuật.
Bộ Tài chính đã chỉ ra rằng.
Một số chủ đầu tư chưa chú trọng đến công tác lựa chọn.
Tư vấn lập hồ sơ.
Cũng như công tác giả soát, kiểm tra.
Dẫn đến chất lượng hồ sơ kém.
Phải sửa đổi, hiệu chỉnh nhiều.
Điều này làm kéo dài thời gian thẩm định.
Trình phê duyệt và triển khai các thủ tục tiếp theo.
Nhiều dự án thiếu sự chuẩn bị trước.
Nên khi triển khai vướng quy hoạch.
Kéo dài thời gian đền bù, giải tỏa.
Thưa quý vị và các bạn.
Năm 2020, năm bản lề của kế hoạch 5 năm.
Một khối lượng vốn rất lớn.
Đang chờ để đưa vào giải ngân.
Đưa vào cuộc sống.
Vì vậy cần phải có những giải pháp quyết liệt.
Chính phủ sẽ ban hành nghị quyết.
Để tạo ra sự chuyển biến tốt hơn.
Cho giải ngân vốn đầu tư công.
trong những tháng cuối năm hai nghìn mười chín
Và các năm tiếp theo.
Trong thời gian gần đây.
Thủ tướng Chính phủ đã có những chỉ đạo quyết liệt.
Đối với công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Vốn không tiêu hết sẽ bị điều chuyển.
Đổi mới trong giao kế hoạch.
Giải phóng mặt bằng phải đi trước một bước.
Đối với những bộ ngành địa phương.
Có số vốn đầu tư công lớn.
Như Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Bộ Y tế v v và các thành phố lớn.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Yêu cầu các đồng chí bộ trưởng, chủ tịch.
Ủy ban nhân dân trực tiếp chỉ đạo.
Thực hiện đồng bộ quyết liệt.
Để đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện giải ngân vốn đầu tư công.
Nhất là những dự án trọng điểm.
Cấp bách. Đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Tôi đã có văn bản.
Yêu cầu Bộ trưởng Giao thông Vận tải và Chủ tịch thành phố Hà Nội.
Nếu không chỉ đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn.
Thì cho chạy tàu.
Còn những khuyết điểm.
Tồn tại về thủ tục, về một số việc.
99% rồi.
Thì để đó để mà kiểm điểm.
Làm rõ xử lý nghiêm sau theo kết luận kiểm toán.
Chứ để mãi sao các ông chí.
10 năm trôi qua.
Trên 10 năm trôi qua.
Một công trình không? Đến như vậy.
Quan điểm chỉ đạo của Chính phủ.
Là cần tập trung thực hiện đồng bộ, quyết liệt.
Các giải pháp đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện giải ngân vốn đầu tư.
Coi đây là nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Cấp bách của các cấp, các ngành.
Từng cơ quan đơn vị liên quan.
Từ nay đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Và trong năm 2000.
Năm cuối của kế hoạch đầu tư công.
trung hạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Chính phủ đặc biệt coi trọng công tác.
Phân cấp, phân quyền, xác lập trách nhiệm.
Của người đứng đầu, công tác phối hợp.
Giữa các bộ ngành địa phương.
Kiên quyết không để tiếp diễn tình trạng.
Quyền anh, quyền tôi, đổ lỗi cho nhau.
Như vừa qua.
Không vì lợi ích của bộ ngành địa phương.
Mình mà không hợp tác.
Trong đó tôi lưu ý sự hợp tác.
Tốt hơn nữa những bộ kế hoạch đầu tư.
Bộ Tài chính, giữa Ủy ban quản lý vốn nhà nước.
Với các bộ ngành để giải quyết.
Các vướng mắc trong triển khai dự án.
Đầu tư công thuộc các tập đoàn tổng công ty nhà nước.
Kinh nghiệm của một số địa phương.
Một số bộ ngành cần phân công.
Cho từng đồng chí lãnh đạo.
Chịu trách nhiệm.
Về những từng cái dự án quan trọng.
Bộ Y tế, Bộ Giáo dục.
Các bộ cũng thế, địa phương cũng vậy.
Và gắn trách nhiệm.
Của cá nhân đồng chí đó vào cái dự án đó.
Những dự án quan trọng lớn.
Cùng một điều kiện pháp luật như nhau.
Cùng một mặt bằng như nhau.
Nhưng có những bộ ngành địa phương.
Thì giải ngân rất tốt, tỷ lệ rất cao.
Nhưng cũng trong cái đó cũng có bộ ngành địa phương.
Thì lại có tỷ lệ giải ngân rất thấp.
Thì đấy là cho thấy.
Trách nhiệm của người đứng đầu.
Rồi của các cơ quan.
Trong đơn vị liên quan.
Trong cái việc mà vào cuộc.
Để xử lý các cái việc liên quan đến giải ngân đầu tư công.
Cùng với việc đẩy nhanh tiến độ giải ngân.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã lưu ý.
Các bộ ngành địa phương.
Đóng góp ý kiến để hoàn thiện thể chế, chính sách.
Công tác chống tham nhũng tiêu cực.
Chống tình trạng nhũng nhiễu trong xây dựng cơ bản.
Cũng là vấn đề không kém phần quan trọng.
Bởi thực tế cho thấy sự phức tạp.
Trong quản lý, thực hiện các dự án.
Là chúng ta tiếp tục phải rà soát.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Về đầu tư xây dựng.
Để khắc phục những cái bất cập.
Như các vị đại biểu đã nói.
Không phải chúng ta mới sửa xong.
Mà chúng ta đã cảm thấy yên tâm.
Có những vấn đề chúng ta cũng đề nghị.
Nhưng cũng chưa được sửa.
Hoặc là có những vấn đề chúng ta chưa phát hiện ra.
Thì tôi đề nghị tiếp tục.
Vấn đề thứ hai là phải đổi mới công tác.
Giao vốn đầu tư công.
Phải đổi mới.
Trước hết là việc giao vốn đầu tư công.
Phải gắn với kế hoạch thực hiện của từng giai đoạn dự án.
Chúng ta phải làm kỹ hơn ra.
Mổ xẻ thêm ra để chúng ta làm.
Giai đoạn chuẩn bị đầu tư.
Giai đoạn thiết kế kỹ thuật.
Giai đoạn giải phóng mặt bằng.
Giai đoạn thi công xây lắp.
Để từ đó phân bổ vốn đầu tư.
Trong một năm.
Hoặc là trong.
Nhiều năm cho đối với mỗi dự án nó phù hợp.
Chúng ta đang nói tiến độ.
Nhưng mà chúng ta phải nói chất lượng công trình nữa.
Chúng ta đã có.
Đã đổi giá vấn đề này.
Đừng có làm dối.
Làm hỏng, đừng ăn cắp định mức.
Đừng có rút ruột công trình.
Thì hậu quả rất nghiêm trọng.
Mà thực tiễn chúng ta đã nói rằng là.
Trong một số công trình thì chất lượng còn kém.
Cho nên cái việc.
Chống thất thoát.
Lãng phí tiêu cực.
Để đảm bảo công trình tốt.
Cùng với tiến độ chất lượng.
Có một tiến độ rất quan trọng.
Chứ không phải chỉ cái cạnh là tiến độ.
Tiến độ và tiến độ, còn chất lượng.
Và những mặt tiêu cực khác của những công trình xây dựng cơ bản.
Chúng ta không đề cập.
Về chế tài.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị chính phủ.
Kiên quyết không bố trí vốn kế hoạch năm 2020.
Đối với các dự án sử dụng vốn ngân sách nhà nước.
Đến ngày 30 tháng 11 năm 2019.
Giải ngân chậm đạt dưới 50 kế hoạch vốn năm.
Về công tác đăng ký nhu cầu vốn.
Và xây dựng kế hoạch vốn.
Bộ Tài chính đề nghị.
Cần xác định nhu cầu vốn năm.
Cho các dự án theo khả năng thực tế của từng dự án.
Có lường trước các yếu tố rủi ro.
Tránh việc đăng ký nhu cầu quá cao.
So với khả năng thực hiện, giải ngân trong năm.
Thưa quý vị.
Với những động thái quyết liệt của chính phủ.
Cũng như các bộ ngành địa phương.
Đã có những chuyển biến trong giải ngân vốn đầu tư công.
Các tháng cuối năm.
Và đặc biệt là năm bản lề 2000.
Được kỳ vọng sẽ có sự thay đổi căn bản.
Về đầu tư công.
Dòng vốn sẽ thực sự chảy trong huyết quản của nền kinh tế.
Tạo nên động lực tăng trưởng.
Thực sự trở thành vốn mồi.
Sức hút đầu tư cho các địa phương.
Quý vị thân mến.
Chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới.
Vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình xin được phép tạm dừng tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.